Sáng ngày 11 tháng 2, Trần Xuân Đạt cùng với đồng bọn điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản của người dân để chiếm đoạt đến khoảng 5 giờ.
Khi đi đến đoạn trước hẻm 30 đường Đoàn Thị Điểm, phường 3 thành phố Sóc Trăng, Đạt và đồng bọn đã phát hiện một người đàn ông điều khiển xe mô tô nên đã dùng dao để đe dọa cướp xe mô tô và nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ Trần Xuân Đạt cùng với tang vật. Riêng đối tượng cùng với Đạt đi cùng với Đạt hiện nay đã bỏ trốn.
Thưa quý vị, Tết luôn là dịp để mọi người nghỉ ngơi sum vầy với gia đình. Thế nhưng đối với những cán bộ chiến sĩ công an thì những điều tưởng chừng như hiển nhiên ấy lại vô cùng hiếm hoi.
Đặc biệt là khi các vụ án xảy ra vào ngày Tết, việc tìm ra manh mối triệu tập các đối tượng nghi vấn gặp muôn vàn khó khăn.
Vượt lên trên hết những bất lợi này, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn quyết tâm phá án đến cùng.
Và mới đây tại Đà Nẵng, những cán bộ chiến sĩ của công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người dân vào đêm 30 Tết.
Việc khẩn trương làm rõ vụ án đã được nhân dân thành phố biểu dương khen ngợi.
Đêm 30 Tết, ngay khi nhận được thông tin trình báo của một người dân về việc bị một đối tượng cướp giật điện thoại tại khu vực trước ga Đà Nẵng.
Công an phường Tân Chính đã cắt cử lực lượng tổ chức xác minh và truy vết theo dấu nghi phạm.
Khó khăn lớn nhất lúc này là sự việc xảy ra quá nhanh và thông tin lưu lại từ bị hại là rất ít.
Bằng tinh thần quyết tâm đến cùng, lực lượng công an phường đã tổ chức theo dõi, mật phục và bắt giữ được đối tượng sau hơn một ngày truy xét. Ban chỉ huy công an phường chỉ đạo cán bộ chiến sĩ với tinh thần quyết tâm cao độ đấu tranh trấn áp các loại tội phạm thì đã thành lập các tổ công tác tiến hành truy vết các hướng di chuyển theo camera cũng như là người biết việc.
Đến rạng sáng ngày mùng 2 Tết thì tổ công tác của công an phường đã phát hiện đối tượng nghi vấn và bắt giữ. Đối tượng thực hiện vụ cướp giật trên là Mai Viết Trung, 21 tuổi, quê Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận do thấy bị hại sơ hở nên nảy sinh ý định và thực hiện việc cướp giật tài sản.
Chính sự vào cuộc quyết liệt của công an cơ sở đã ngăn chặn kịp thời thủ phạm, mang lại niềm vui cho nhân dân trong ngày đầu năm mới.
Đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết vừa bàn giao các đối tượng và tang vật trong vụ đánh bạc xảy ra tại xã Tân Phú, huyện Châu Thành cho Công an xã Tân Phú tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 2, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành đã phối hợp với công an xã Tân Phú, công an xã Tiên Long.
Tiến hành triệt xóa tụ điểm đánh bạc trái phép với hình thức lắc bầu cua với mục đích ăn thua bằng tiền tại khu vực cầu 2C thuộc ấp Tân Đông, xã Tân Phú.
Tại hiện trường đã tạm giữ một bộ bầu cua, số tiền trên người các đối tượng gần 17 triệu đồng, ba điện thoại di động, lập biên bản và mời 8 đối tượng có liên quan.
Tiến hành làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc của mình.
Một đối tượng bị truy nã toàn quốc vừa bị bắt giữ, đó là Trương Văn Lộc, 37 tuổi, quê ở.
Tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai bắt tạm giam để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đầu năm 2021, Lộc cùng với đồng nghiệp đến một cửa hàng ở xã Xuân Tây để sửa chữa đồ dùng của mình.
Lợi dụng chủ cơ sở mất cảnh giác, Lộc đã trộm 4 triệu đồng thì bị bắt giữ.
Sau khi được cơ quan công an cho tại ngoại cấm đi khỏi nơi cư trú, Lộc đã bỏ trốn.
Ngày 14 tháng 2 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc Lộc về tội trộm cắp tài sản.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bắt giữ được Lộc khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với bà con bản làng.
Đó là những việc làm thường nhật của mỗi cán bộ chiến sĩ công an đóng quân trên địa bàn vùng đồng bào dân tộc miền núi.
Đặc biệt là tại khu vực biên giới thiêng liêng của Tổ quốc.
Và trong những ngày Tết, các cán bộ chiến sĩ công an nơi vùng cao biên giới lại gác lại niềm vui và hạnh phúc của riêng mình.
Ngày đêm bám trụ cùng với giải đất biên cương để giữ bình yên cho nhân dân, đón một mùa xuân mới an vui, hạnh phúc.
Bảo vệ Tổ quốc thì tôi là được cái là thuận lợi trong việc là thứ nhất là đi giao tiếp với bà con người đồng bào dân tộc thiểu số, thì tôi có thể truyền đạt bằng tiếng dân tộc của tôi để làm sao để mọi người dân ra hiểu. Nhờ đó mà cái công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn đều được bảo đảm, không để xảy ra những vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
Từ khi có công an chính quy về địa bàn xã, các đồng chí ấy thường xuyên xuống địa bàn, thân thiện như người nhà, trở thành người con của bản chúng tôi.
Những dịp Tết như thế này, có các đồng chí ấy giữ gìn bình yên thôn bản, chúng tôi lại càng thêm yên tâm.
Càng thêm tin tưởng vào lực lượng công an, vào nhà nước.
Với cái đặc thù là huyện địa bàn miền núi, biên giới, hải đảo, công an huyện Hải Hà luôn luôn quan tâm, động viên tư tưởng cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là cán bộ chiến sĩ công an xã.
Thường xuyên chăm lo về cái đời sống vật chất và tinh thần và cơ sở vật chất cho cán bộ chiến sĩ công an xã trong điều kiện tốt nhất để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Trong dịp Tết năm 2024.
Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện sẽ tiếp tục quan tâm, động viên và sẽ tổ chức gặp mặt thân nhân cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là cán bộ chiến sĩ ở các địa bàn biên giới, hải đảo để các đồng chí yên tâm công tác và hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị mà Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện đã giao.
Có lẽ là năm nay là cái năm đầu tiên và đi xa nhà và đi công tác xa.
Thế là cũng có rất là nhiều cái rất là tâm tư ở địa phương này các anh cũng rất là quan tâm.
Và mình cảm thấy là khi mà xa nhà thì cũng sẽ có nhiều cái nó sẽ ấm áp hơn và sẽ cố gắng là hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lý Gia Linh sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Giao, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lý Thải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Rạch Sên, xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 16 tháng 5 năm 2017 đối với đối tượng Trương Thị Mỹ Phụng, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Phụng An, xã Song Phụng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Sĩ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn 1 xã Đạ Tồn, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng, phải nhận quyết định truy nã số 968 ngày 15 tháng 10 năm 2021 của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.

còn về tội tổ chức đánh bạc công an huyện long phú tỉnh sóc trăng đã ra quyết định truy nã số chín trăm sáu mươi tám ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn mười năm